các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, cấp ủy chính quyền địa phương đã tiến hành phá nhổ toàn bộ, đưa về công an huyện Phục Hòa để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.